Thưa quý vị, để tiết kiệm nhân lực cho địa phương trong việc quản lý F0 tại nhà.
Quản lý nguồn lây cũng như kiểm soát sự bùng phát của dịch bệnh.
Huyện Nhân Trạch là địa phương đầu tiên của tỉnh Đồng Nai tổ chức thí điểm.
Trao vòng đeo tay thông minh quản lý F0 tại nhà và nơi được chọn làm thí điểm là xã Phước Khánh.
Theo đó, vòng tay điện tử có chức năng theo dõi chuyển động của F COVID-19 tại nhà.
Thông qua điện thoại di động.
Các hoạt động của F được phân công giám sát quản lý.
Trong trường hợp F ra khỏi phạm vi cho phép, vi phạm quy định phòng chống dịch.
Thì người được phân công giám sát sẽ cảnh báo nhắc nhở.
Đây là sáng kiến ứng dụng công nghệ thông tin và công tác kiểm soát dịch bệnh.
Nhằm tiết kiệm nhân lực cho địa phương trong việc quản lý f tại nhà.
Quản lý nguồn lây cũng như kiểm soát sự bùng phát của dịch.
Đồng thời nâng cao ý thức trách nhiệm của người bệnh với cộng đồng.
Dự kiến sau khi triển khai có hiệu quả, mô hình này được huyện Nhân Trạch.
Triển khai đồng loạt tại 11 xã và thị trấn Hiệp Phước.
và những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình an ninh ngày mới sáng ngày hôm nay
Cảm ơn quý vị đã chú ý quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.